hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Quyết định số 25 QĐ KSDT khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ngày 11 tháng 12 năm 2012, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang xét xử sơ thẩm vụ án hình sự số 27/2012 HSST.
Ngày 10 tháng 5 năm 2013, Tòa án Nhân dân tối cao tại Thành phố Hồ Chí Minh xét xử phúc thẩm vụ án hình sự số 533/2013 HSPT.

Để làm rõ cái di chuyển của nạn nhân tại thời điểm xảy ra vụ việc.
Chúng tôi cũng tìm hiểu về cái nghề nghiệp cũng như là những cái nơi mà nạn nhân có thể xuất hiện trong đêm đó.
Bên cạnh đó cũng là rà soát những đối tượng nghi vấn mà có khả năng xâm hại hoặc là thực hiện hành vi chiếm đoạt, cướp tài sản của nạn nhân.
Thời điểm đó thì mình cũng chưa có xác định được là anh Lẻ này là sống hay chết.
Xác minh mối quan hệ gia đình thì anh Lẻ này sống ở địa phương, gia đình thì không có mâu thuẫn gì hết.
Nhưng mà anh Lẻ này có cái hoàn cảnh khó khăn, thường thì ban đêm đi vớt ốc để sáng lại bán kiếm tiền lo cho gia đình.
Gia đình đã thức trắng một đêm để tìm kiếm gia đình anh Phạm Văn Lẽ, nhưng cũng chẳng thấy tung tích gì.
già đình đã thức trắng một đêm để tìm kiếm gia đình anh phạm văn lẻ nhưng cũng chẳng thấy tung tích gì

ngủ cùng xóm với gia đình anh lẽ

Của miền Tây là những cánh đồng lúa bạt ngàn nên tìm điểm nghi vấn sẽ phải cần thời gian trả lời. Sau khi lực lượng cảnh khuyển xuống và những lực lượng nghiệp vụ khác của công an tỉnh xuống hiện.
Trường thì vẫn chưa có mang lại những cái kết quả như ý. Bên cạnh đó vẫn có một cái tổ.